Đang vào chính vụ nên số lượng thanh long từ các tỉnh phía Nam chuyển lên cửa khẩu quốc tế Lào Cai tăng đột biến.
Để ưu tiên cho mặt hàng nông sản khó bảo quản lâu dài này, Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo lực lượng chức năng tạo điều kiện tối đa thông quan thanh long sang Trung Quốc.
Để phòng chống dịch COVID-19, tại cửa khẩu đường bộ Kim Thành, Lào Cai vẫn thực hiện không làm thủ tục xuất nhập cảnh đối với các lái xe.
Chính vì vậy, để bảo đảm thông quan nhanh nhất, các lực lượng chức năng tại cửa khẩu ưu tiên làm thủ tục ngay từ đầu giờ làm việc cho quả thanh long xuất khẩu.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 100 container, trọng lượng khoảng 3.000 tấn thanh long được xuất sang Trung Quốc. Chúng tôi cũng phối hợp cùng với các ngành cũng như là riêng nói chung và hải quan nói riêng thì vẫn tạo điều kiện thuận.
Để cho doanh nghiệp làm thủ tục hải quan và để thông quan hàng hóa được nhanh nhất. Về phía hải quan thì vẫn đảm bảo 100% quân số và giải quyết thủ tục hải quan cũng như là cái thời điểm mà không có dịch. Từ đầu năm đến nay đã có hơn 355.000 tấn thanh long được xuất khẩu qua cửa khẩu đường bộ Kim Thành, Lào Cai, đạt giá trị kim ngạch 230 triệu đô la Mỹ, bằng 72% so với cùng kỳ năm trước.
Hiện tại do thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 và thủ tục biên mậu đối với mặt hàng thanh long nên thời gian thông quan bị ảnh hưởng.
Ban quản lý khu kinh tế tỉnh Lào Cai đã chủ động bố trí hai khu vực tập kết xe chở thanh long và các nông.
Sản khác để bảo đảm thuận tiện an toàn, đồng thời thường xuyên cập nhật tình hình, trao đổi với các cơ quan chức năng phía Hà Khẩu Trung Quốc để tháo gỡ những vướng mắc, thúc đẩy thông quan nhanh và an toàn.